Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Trà Vinh phối hợp với Công an thành phố Trà Vinh vừa mời một người đàn ông lên làm việc do có hành vi đăng tải nội dung sai sự thật trên mạng xã hội, làm ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan tổ chức.
Vào trưa ngày 2 tháng 9, do vi phạm quy định ra đường trong trường hợp không thật sự cần thiết, nên người đàn ông này đã bị cảnh sát giao thông lập biên bản xử phạt.
Sau đó, người đàn ông này đã đăng tải bài viết có nội dung sai sự thật, bôi nhọ lực lượng cảnh sát giao thông lên một số nhóm Facebook.
Bài viết này đã có nhiều lượt chia sẻ, bình luận, từ đó gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại buổi làm việc, sau khi được cơ quan công an giải thích, chủ tài khoản Facebook đã nhận thức được lỗi vi phạm.
Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Trà Vinh đã lập biên bản xử việc, củng cố hồ sơ, yêu cầu người này tự gỡ bài đăng và viết cam kết không tái phạm.